Bộ Y tế Ai Cập ngày 24 tháng 12 thông báo ít nhất 27 người đã bị thương khi một phần sân vận động thể thao Hassan Mustafa phía nam thủ đô Cairo của Ai Cập bị sập trong lúc diễn ra một trận đấu bóng rổ. Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được làm rõ.
Giới chức y tế Ai Cập cho biết các nạn nhân đã được hỗ trợ kịp thời và hầu hết đều không phải vết thương nặng, nguy hiểm đến mạng sống.
Sau khi xảy ra sự cố, Liên đoàn bóng rổ Ai Cập đã dừng trận đấu.
Bộ Thanh niên và Thể thao Ai Cập đã chỉ định một ủy ban điều tra nguyên nhân xảy ra sự việc này.